Hỏi đầu tiên của bạn Huyền Thương ở Ninh Bình.
Câu hỏi này xin được dành cho Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Hải An ạ.
Đó là: thưa bác sĩ, năm nay tôi 55 tuổi.
Xin lỗi, đây là một bác khán giả lớn tuổi ạ.
Bị hay tiểu đêm mặc dù là buổi tối rất là hạn chế uống nước và ăn canh.
Vậy xin hỏi là liệu tôi có bị mắc bệnh thận hay không?
Dạ vâng, thưa bác, thực ra thì như lúc đầu chúng tôi cũng đã có trình bày.
Cái vấn đề tiểu đêm nó có rất nhiều nguyên nhân.
Và thói quen ăn uống cũng là một trong những cái gây ra những cái vấn đề đi tiểu đêm như thế này.
Nếu như mà mình hạn chế ăn canh và không uống nước ban đêm.
Thì đấy chỉ là một trong những cái biện pháp để giúp cho chúng ta không bị đi tiểu đêm thôi.
Còn lại thì rất là nhiều những nguyên nhân khác mà chúng ta cần phải xem xét.
Đặc biệt ví dụ phụ nữ chẳng hạn thì khi mà tuổi cao thì thường bao giờ cái khả năng cô đặc của thận.
Nó cũng sẽ theo thời gian mà thì nó sẽ suy giảm.
Và vì vậy cho nên là cũng là một trong những cái lý do làm cho người ta có thể bị đi tiểu ban đêm.
Ngoài ra đối với phụ nữ thì cũng còn một cái nữa, đó chính là cái vấn đề cái cơ của sàn chậu.
Sau khi mình sinh nở nhiều lần nó sẽ yếu.
Vì vậy cho nên là có thể không giữ được nước tiểu tốt.
Và nó cũng sẽ gây cho mình cái cảm giác buồn đi tiểu và hay phải đi tiểu ban đêm.
Có rất là nhiều những lý do khác mà cần phải có thêm những cái thăm khám rất là chuyên khoa.
Thì mới có thể phát hiện ra được.
Vì vậy nếu trong tất cả những cái nguyên nhân đó thì có một nguyên nhân có thể liên quan đến bệnh thận.
Còn rất nhiều những nguyên nhân khác có thể không liên quan đến bệnh thận.
Vì vậy cho nên để có thể kiểm soát được tốt tất cả những cái triệu chứng này.
Thì chúng ta phải đến khám bác sĩ chuyên khoa.
Vâng ạ. Và lời khuyên dành cho khán giả Huyền Thương ở đây.
Đấy là không nên tự.
Suy đoán là mình có bị bệnh thận hay không.
Mà nên đến cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị kịp thời ạ.
Xin được đến với câu hỏi thứ.